Từ nhiều nguồn vốn và chương trình, huyện Kỳ Sơn đã tổ chức hàng trăm lớp chuyển giao khoa học kỹ thuật cho hơn 4.000 lượt người tham gia.
Các xã chủ động chuyển đổi diện tích đất lúa kém hiệu quả sang các cây trồng rau có hiệu quả kinh tế cao như dưa chuột nhật, bí xanh, mướp đắng.
Huyện phát triển sản xuất theo chuỗi giá trị sản xuất tiêu thụ.
Do vậy, đời sống của người dân được nâng cao, thu nhập bình quân đầu người trên địa bàn huyện đạt trên 40 triệu đồng một năm, tỷ lệ hộ nghèo giảm chỉ còn khoảng 6.

Để tạo ra các sản phẩm nông nghiệp có năng suất, chất lượng, có giá trị gia tăng. Trong đó trọng tâm là các doanh nghiệp trong trồng trọt, chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản, sản xuất chế phẩm sinh học, chế biến nông sản, có đánh giá, dự báo và cảnh báo về nhu cầu thị trường, làm cơ sở định hướng phát triển nông nghiệp.